Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây sẽ là thời lượng của bản tin 113 online, bản tin hot nhất trong ngày. Mời quý vị và các bạn chúng ta cùng gặp gỡ với biên tập viên Thu Hương để cùng cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình.
An ninh trật tự trên các địa phương trên cả nước. Xin chào chị Thu.
Trước khi đến với những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Mời quý vị và các bạn theo dõi thông tin mới nhất về tình hình bão trên Biển Đông mà chúng tôi vừa cập nhật.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6, vào rạng sáng qua trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có mưa to đến rất to.
Gây lũ ống lũ quét ở một số địa phương trong tỉnh.
Đặc biệt tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát thì mưa lũ đã khiến một người mất tích.
Cuốn trôi nhiều tài sản và hoa màu của người dân.
Như vậy là cơn bão số 6 và hoàn lưu của nó còn chưa hoàn toàn chấm dứt ảnh hưởng đối với các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thì chúng ta lại chuẩn bị tiếp tục phải đối mặt với cơn bão số 7.
Vào trưa nay, thì bão số 7 đã đi vào khu vực phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Vào hồi 10 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 22,3 độ Vĩ Bắc, 112,6 độ Kinh Đông.
Trên khu vực phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 30 km, đi sâu vào đất liền tỉnh Quảng Đông Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 22 h ngày 27 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,8 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên đất liền phía đông nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông vào ngày hôm nay còn có gió mạnh cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 7.
Từ gần sáng ngày 28 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 8.
Ở Bắc Bộ có mưa diện rộng, khu vực Tây Bắc và Việt Bắc mưa vừa mưa to.
Khu vực các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 8 có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Cảnh báo lũ quét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Tiếp tục với những tin.

Tuyên phạt bị cáo Trần Hữu Thọ 5 năm tù về tội cố ý gây thương tích. Một tiệm vàng ở Hà Tĩnh vừa bị kẻ gian đột nhập trong đêm và chủ tiệm vàng khai báo là kẻ trộm đã lấy đi một lượng lớn trang sức trị giá hơn 1 tỷ đồng. Công an thành phố Hà Tĩnh cho biết đã tiếp nhận thông tin tiệm vàng Trang Ngọc tại số nhà 12 đường Nguyễn Công Trứ, phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh bị trộm đột nhập lấy đi nhiều trang sức bằng vàng trị giá hơn 1 tỷ đồng. Qua kiểm tra sơ bộ tại hiện trường, cơ quan công an nhận định kẻ gian đã leo lên cây xoài trước nhà số 20 rồi di chuyển qua phần lan can tầng 2 của các ngôi nhà 18, 16 và 14 rồi đột nhập vào tiệm vàng Trang Ngọc từ tầng 2. Thời gian kẻ gian thực hiện vụ trộm là từ đêm ngày 25 tháng 8 đến rạng sáng ngày 26 tháng 8. Trước đó vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, chủ tiệm vàng Trang Ngọc là ông Lê Văn Huấn dậy mở cửa tiệm ở tầng 1.
Thì phát hiện một lượng lớn vàng bị đánh cắp nên báo tin tới công an phường Nam Hà.
Vừa qua, một nhóm đối tượng liên tiếp gây ra 3 vụ trộm xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh khi đang trên đường tẩu thoát đã bị lực lượng chức năng truy đuổi bắt giữ.
Các đối tượng gồm Trịnh Văn Sơn sinh năm 1984, Trịnh Văn Thanh sinh năm 1991 và Trương Ngọc Khanh sinh năm 1987, cùng chú tại tỉnh Quảng Ninh.
Công an địa phương cho biết vào ngày 23 tháng 8 vừa qua, từ tin báo của một người dân ở huyện Tiên Yên về việc bị kẻ gian lấy trộm chiếc xe máy.
Lực lượng công an đã trích xuất camera tại đội cảnh sát giao thông, qua đó xác định ba đối tượng nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Ninh phối hợp với công an các địa phương liên quan đã truy đuổi và đón lõng, bắt giữ hai đối tượng trên ở quốc lộ 18 là Trịnh Văn Sơn và Trịnh Văn Thanh.
Vào chiều cùng ngày, bắt được Trương Ngọc Khanh khi đối tượng đang trốn ở nhà, thu giữ chiếc xe máy các đối tượng này đã trộm cắp được.
Tình trạng khai thác tài nguyên rừng lén lút vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Vào khoảng 22 h 30 phút đêm qua, tổ công tác của Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện thu giữ 31 cục gỗ nghiến đang cất giấu chờ mang đi tiêu thụ.
Tổ công tác đã kịp thời có mặt.
Qua kiểm tra, đây là số gỗ nghiến thuộc nhóm 2A được nhà nước cấm khai thác đã bị lâm tặc cắt đoạn dạng thớt với kích thước 30 x 45 cm đang tập kết chờ tiêu thụ.
Tổ công tác đã mời hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang và đại diện chính quyền xã Minh Tân phối hợp làm thủ tục thu giữ, bàn giao cho kiểm lâm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xảy ra hiện tượng một số tổ chức cá nhân tự ý khai thác đất khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã quyết liệt vào cuộc với nhiều giải pháp để đấu tranh với các đối tượng vi phạm.
Đây là vụ việc khai thác đất trái phép tại khu đồi của gia đình ông Hà Văn Cường ở thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang vào ngày 16 tháng 8 vừa qua.
Khi lực lượng chức năng đến nơi, ba máy xúc vẫn đang hoạt động, ba ô tô tải khác đang chuẩn bị vận chuyển đất ra khỏi địa bàn để bán.
Tại hiện trường, hàng chục nghìn tấn đất đồi đã bị xẻ và múc đi. Đất này tôi đã đưa ra đất.
công an tỉnh lạng sơn đã quyết liệt vào cuộc với nhiều giải pháp để đấu tranh với các đối tượng vi phạm
Về cái công trình này thì cũng chỉ gọi là mở đường vào để tới thuận tiện cho việc canh tác.
Cái này thì mình khai thác ở đây cũng được độ 1-2 tháng thì cũng là vi phạm thì cũng có vi phạm.
Đấy thì bây giờ cũng bảo đây thì vi phạm đến đâu thì mình xử lý đến đấy, làm nào được.
Theo thống kê chưa đầy đủ, chỉ tính riêng trên địa bàn ba huyện Hữu Lũng, Cao Lộc và Lộc Bình.
Thời gian qua đã có 406 trường hợp vi phạm với tổng diện tích khai thác san lấp đất.
Trái phép khoảng trên 42 hectare, trong đó Hữu Lũng là địa bàn phổ biến nhất.
Cho đến thời điểm hiện nay, chúng tôi đã xử lý khá nhiều vụ việc và cương quyết xử lý nghiêm.
Đến thời điểm hiện nay thì cơ bản tình hình đã ổn định, các đối tượng vi phạm thì cơ bản đã chấm dứt.
Thời gian qua, tình trạng khai thác đất, san lấp mặt bằng trái phép diễn ra tràn lan trên địa bàn tỉnh.
Làm thay đổi cảnh quan hiện trạng, gây sạt lở đất, tác động xấu đến môi trường.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ.
Bốn vụ khai thác đất, san lấp mặt bằng trái phép, xử phạt trên 200 triệu đồng.
Truy thu gần 2 tỷ đồng tiền thuế tài nguyên và phí bảo vệ môi trường.
Để đấu tranh có hiệu quả vấn đề này thì chúng tôi là thường xuyên tổ chức anh em là trinh sát và bắt quả tang.
Các đối tượng hoạt động khai thác đất trái phép trên địa bàn.
Và trong thời gian đấu tranh mạnh thì một số đối tượng khai thác trộm vào buổi chiều tối hoặc là trong đêm.
Mà chủ yếu là khai thác là ở những khu vực sâu, cho nên là trong khâu công tác tổ chức bắt giữ.
Đôi lúc cũng gặp rất nhiều khó khăn nhưng mà với nỗ lực quyết tâm thì chúng tôi tổ chức anh em là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đến thời gian giai đoạn này thì đã tạm ổn định và tất cả những đối tượng đã bắt là chúng tôi kiên quyết.
Tạm giữ phương tiện và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Khai thác đất trái phép không chỉ gây thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản mà còn ảnh hưởng xấu đến môi trường sinh thái.
Vì vậy, ngoài việc triển khai ngăn chặn quyết liệt của lực lượng công an tỉnh thì chính quyền địa phương.
Cũng cần nâng cao trách nhiệm quản lý tài nguyên đất, có những biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn, xử lý kịp thời.
Không để hoạt động khai thác đất trái phép tái diễn trên địa bàn.
Không có nghề nghiệp ổn định, từng bị xử phạt về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và buộc phải đi cai nghiện tập trung.
Thế nhưng Nguyễn Ngọc Quang trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vẫn ngựa quen đường cũ.
Tiếp tục lao vào con đường ma túy. Và mới đây, đối tượng đã bị Tòa nhân dân quận Sơn Trà.
Đưa ra xét xử lưu động về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, đầu tháng 3 năm 2017, Quang đi mua ma túy tổng hợp dạng đá.
Từ một người tên Nam không rõ lai lịch tại đường Đinh Công Trứ, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Sau khi mua được ma túy, Quang rủ thêm nhóm bạn của mình đến khu vực phường An Hải Bắc để cùng nhau sử dụng.
Thì bị lực lượng biên phòng Sơn Trà phát hiện bắt quả tang.
Tòa nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Quang 5 năm tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Một đối tượng vận chuyển trái phép gần 35 kg pháo nổ vừa bị công an huyện Bát Xát, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Chỉ sau 20 phút truy đuổi.
Tại km số 28 + 200 tỉnh lộ 156B thuộc thôn Bản Vai, xã Bản Qua, công an huyện Bát Sát phối hợp với công an xã Bản Qua.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đã phát hiện đối tượng Sầm Văn Thái trú tại xã Tả Phời, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Điều khiển xe mô tô vượt quá tốc độ cho phép, chở theo một bao tải có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe để kiểm tra, đối tượng đã quay đầu xe bỏ chạy, sau đó bỏ lại phương tiện, hàng hóa và chạy trốn vào khu dân cư.
Sau gần 20 phút khoanh vùng truy đuổi, tổ công tác đã kịp thời khống chế và bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sầm Văn Thái khai nhận mua 34,7 kg pháo nổ gồm 150 bánh pháo tép, hai bánh pháo hình tròn từ Trung Quốc mang về địa phương để bán kiếm lời.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Còn bây giờ xin mời chị Thu Thủy và Vi Oanh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những nội dung thông tin mà chị vừa cung cấp. Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã cùng với sự đồng hành của biên tập viên Đinh Hạnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã số 2 ngày 12 tháng 1 năm 1999 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình.
Đối với đối tượng Đặng Thị Tuyết, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc.
Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, chúng tôi cũng nhận được quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Từ hai đơn vị khác nhau của công an tỉnh Ninh Bình.
Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Hưởng.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và bị công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Phạm Văn Nam sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xóm 1 xã Hùng Tiến, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.